Ta cũng khá là cẩn trọng trong vấn đề mà tiêm phòng vaccine, bởi vì nó ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, nên là mình nghĩ rằng là những người.
Những người mà sức khỏe yếu thì người ta lại càng phải đi khám thường xuyên định kỳ cũng như là vấn đề chỉ định của các bác sĩ tiêm phòng vaccine. Các chuyên gia khuyến cáo, người có bệnh nền cần bảo đảm tiêm ngừa đầy đủ vaccine phòng bệnh cúm và viêm phổi để hạn chế tình trạng xấu đi trong trường hợp nhiễm COVID-19.
Hệ thống trung tâm tiêm chủng VNVC là địa điểm tiêm chủng uy tín, có đầy đủ những loại vaccine phòng bệnh truyền nhiễm, trong đó có vaccine phòng cúm và viêm phổi.
Khi khách hàng lựa chọn các gói tiêm chủng, hệ thống tiêm chủng VNVC cam kết cung cấp đầy đủ vaccine theo gói đã lựa chọn.
Bảo đảm quyền lợi cho quý khách hàng ngay cả khi tình trạng khan hiếm vaccine có thể xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, tất cả khách hàng khi đến tiêm chủng tại hệ thống VNVC đều được miễn phí dịch vụ khám sàng lọc trước tiêm.
Bác sĩ chuyên khoa kiểm tra sức khỏe và tư vấn các mũi tiêm phù hợp với từng đối tượng, từng lứa tuổi.
Khách hàng cũng có thể tự tra cứu lịch sử tiêm chủng của mình, cũng như có thể đặt lịch tiêm qua website vnvc.vn.
Hệ thống tiêm chủng VNVC sẽ gửi tin nhắn nhắc lịch trước ngày tiêm.
Tùy vào gói vaccine mà quý khách đã đăng ký.
Đến đây, thời lượng dành cho chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ.